Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi hội kiến quốc vương Brunei Darussalam.
Thủ tướng bày tỏ hoan nghênh việc hai bên vừa nâng cấp quan hệ lên đối tác toàn diện.
Và cho rằng Việt Nam và Brunei đều là các quốc gia biển có vị thế địa chiến lược quan trọng.
Cần chú trọng hơn nữa hợp tác biển, đại dương, coi đây là một trụ cột trong quan hệ đối tác toàn diện.
Bày tỏ vui mừng về sự phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Brunei trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng cho rằng châu Á Thái Bình Dương nói chung và ASEAN nói riêng.
Đang chứng kiến nhiều chuyển biến sâu sắc trên mọi mặt.
Đòi hỏi mỗi nước phải có những điều chỉnh phù hợp cả về mô hình phát triển.
Vận hành nền kinh tế cũng như ứng xử với những sáng kiến hợp tác mới.
Để tương xứng với tiềm năng, vị thế của mỗi bên.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Cũng như gặp gỡ tham vấn tại các diễn đàn đa phương.
Phát huy hiệu quả cơ chế hợp tác song phương nhằm thắt chặt tin cậy chính trị.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và thúc đẩy hợp tác.
Trước mắt hai bên cần phối hợp tổ chức tốt kỳ họp lần thứ hai.
Ủy ban Hợp tác song phương tại Brunei trong năm 2019.
Nghiên cứu thiết lập thêm các cơ chế tham vấn chính trị, ủy ban hỗn hợp thương mại.
Thủ tướng đề nghị hai bên triển khai tốt các thỏa thuận hợp tác quốc phòng an ninh đã ký.
Xem xét thúc đẩy hợp tác huấn luyện chung về tìm kiếm cứu nạn.
Tăng cường tàu hải quân thăm viếng và phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn quốc phòng an ninh đa phương.
Hai bên cần chú trọng và làm sâu sắc hơn nữa hợp tác kinh tế theo cách tiếp cận mới.
Cân bằng, cùng có lợi, hỗ trợ nhau tận dụng các cơ hội do hội nhập kinh tế khu vực.
Và cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại, phấn đấu sớm đạt mục tiêu kim ngạch thương mại song phương 500 triệu đô la Mỹ.
Quốc vương Brunei bày tỏ vui mừng trước việc hai nước đưa quan hệ hợp tác lên đối tác toàn diện.
Đồng thời cho biết hiện Brunei đã nỗ lực để đa dạng hóa nền kinh tế.
Thông qua phát triển các ngành công nghiệp, phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và trong nỗ lực đó, Brunei mong muốn hợp tác với Việt Nam, không chỉ ở cấp độ song phương mà cả đa phương.
Với việc hai nước là thành viên của nhiều FTA khác nhau.
Quốc vương tin rằng doanh nghiệp hai nước có khả năng hỗ trợ lẫn nhau tiếp cận thị trường.
Quốc vương bày tỏ hài lòng khi hai nước hợp tác tốt trong lĩnh vực năng lượng.
Brunei hoan nghênh các công ty của Việt Nam tham gia quá trình xây dựng.
Thi công, bảo dưỡng những dự án về năng lượng tại Brunei.
Quốc vương chúc mừng ủng hộ Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN năm 2020.
Cho rằng đoàn kết chính là sức mạnh của ASEAN trong quan hệ với các đối tác bên ngoài.
Do vậy, cần tiếp tục duy trì đoàn kết của ASEAN.
Vai trò trung tâm của ASEAN trong hợp tác với các đối tác bên ngoài.
Brunei đánh giá cao tiến độ đã đạt được trong đàm phán COC.
Thời gian tới, các bên liên quan tiếp tục các hoạt động hợp tác thực tiễn trong khuôn khổ DOC.
Nhằm xây dựng lòng tin để duy trì hòa bình ở Biển Đông.
Chúc mừng Việt Nam đã thông qua hiệp định CPTPP.
Quốc vương khẳng định cam kết Brunei sẽ phê chuẩn hiệp định này.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để hoàn tất đàm phán hiệp định RCEP trong năm nay.
Quốc vương chúc mừng thành công của Việt Nam trong tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Lần thứ hai. Điều này thể hiện sự tin tưởng của cộng đồng quốc tế đối với vai trò của Việt Nam.
Đối với hòa bình, an ninh của khu vực và thế giới.